Chỉ sau 24 giờ gây án, ba đối tượng gây ra vụ cướp tài sản là Đinh Long Giang, Đinh Trung Dương và Đinh Minh Tuấn.
Cùng chú huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã bị công an thành phố Đồng Hới phối hợp với công an huyện Minh Hóa.
Và phòng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Bình nhanh chóng bắt giữ.
Vào khoảng 23 h ngày 6 tháng 10, ba đối tượng phát hiện một đôi nam nữ đang lưu thông trên đường Võ Nguyên Giáp.
Thành phố Đồng Hới liền bám theo xe, sau đó ép nạn nhân vào lề đường rồi dùng dao đe dọa để cướp tài sản.
Tuy nhiên, nhân lúc sơ hở của các đối tượng, một nạn nhân đã chống trả lại.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ được các đối tượng sau 24 giờ gây án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vì thiếu tiền tiêu xài nên đã thực hiện nhiều vụ cướp tài sản.
Và trộm xe máy trên địa bàn thành phố Đồng Hới, huyện Tuyên Hóa và huyện Bố Trạch.